Rượu cần là một nét đẹp trong sinh hoạt văn hóa cộng đồng của người Vân Kiều Paco.
Đặc biệt là trong những ngày Tết cổ truyền giữa tiết trời se lạnh.
Nhà nhà lại cùng nhau quây quần thưởng thức hương vị nồng nàn của từng chén rượu.
Giữa bao đổi thay của cuộc sống, nghề làm rượu cần ít nhiều có phần mai một.
Tuy nhiên, tại huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vẫn có rất nhiều người đam mê với truyền thống của cha ông.
Sống với nghề và mong muốn gìn giữ nét đẹp văn hóa này cho thế hệ mai sau.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Hơn 20 năm gắn bó với nghề nấu rượu cần, bà Hồ Thị Van.
Ở khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã nắm rõ trong tay từng khâu, từng chi tiết để có thể nấu ra một chén rượu cần thơm ngon.
Lúc nhỏ bà đã được theo mẹ lên rừng lấy lá cây làm men ủ rượu.
Để có chất lượng rượu ngon, bà Van luôn giữ nghiêm ngặt các công đoạn theo một quy trình nhất định.
Đây là rượu đặc sản của bản mình dùng trong các ngày lễ Tết.
Nó có giá trị là uống không đau đầu, uống người sảng khoái do có men truyền thống đó.
Rượu cần truyền thống của người Vân Kiều, Paco muốn ngon thì điều cốt yếu phải có men tốt.
Men truyền thống ủ rượu cần được làm từ củ, thân, lá của rất nhiều loại cây rừng.
Tất cả được giã nhuyễn thành bột, trộn với bột gạo thành nắm nhỏ, phơi sấy khô rồi dùng dần.
Bà Van cho biết men quyết định mùi vị.
Chất lượng của rượu nên phải làm thật cẩn thận.
Công đoạn làm cơm rượu cũng rất quan trọng.
Gạo nấu cơm ủ rượu là loại gạo dẻo, được nấu chín thật đều, sau đó trộn men theo đúng tỷ lệ.
Nếu nhiều men quá, rượu sẽ chua hoặc đắng, nếu ít thì lại không thành rượu.
Sau khi ủ cơm rượu từ 7 đến 10 ngày, cho hỗn hợp vào ché, ủ hơn một tháng là dùng được.
Rượu là đặc sản của bản mình.
Mà trong bản mình dùng thì các cái ngày lễ Tết thì đều là lấy cái rượu đó.
Cho nên là hắn có giá trị là uống không đau đầu.
Mà uống á là người sảng khoái.
Thì như thế là do có cái men truyền thống đó.
Cho nên bản làng ở đây á, xung quanh ở đây, kể cả bên Cà Rôn, kể cả bên này mà người ta về lấy rượu này nhiều.
Dù các loại đồ uống rất nhiều và đa dạng, nhưng đặc sản rượu cần vẫn là một nét văn hóa, một giá trị truyền thống trong đời sống, sinh hoạt của người Vân Kiều Ba Cô.
Rượu cần thường được sử dụng trong các dịp lễ Tết.
Khi đó mọi người không phân biệt giới tính, giàu nghèo, quây quần bên chén rượu.
Qua đó phản ánh tinh thần cộng đồng là sợi dây liên kết mọi người trong bản làng.
Đồng thời đây cũng được xem là món quà quý biếu khách, chứa đựng tình cảm chân thật của con người miền núi, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.